Nam. Trong phần tin quốc tế, Mexico phát hiện 50 thi thể tại một trang trại.
Samsung cung cấp thiết bị mạng cho Canada.
Thưa quý vị và các bạn, sáng ngày 15 tháng 12, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đồng loạt ra quân.
Thực hiện cao điểm bảo đảm an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Canh Tý cũng như mùa lễ hội đầu năm.
Theo kế hoạch, từ nay đến ngày 14 tháng 2 năm 2020, Cục Cảnh sát Giao thông sẽ tiến hành xử lý tất cả các lỗi vi phạm.
Trên cả ba tuyến đường bộ, đường sắt và đường thủy.
Dừng xe ở những nơi dành cho người đi bộ sang đường hay tại những nơi có biển cấm dừng đỗ.
Là những hành vi vi phạm phổ biến tại nhiều tuyến phố trên địa bàn thủ đô Hà Nội.
Hoạt động này không chỉ gây nguy hiểm cho người và phương tiện tham gia giao thông.
Mà nó còn gây ủn tắc, nhất là tại những tuyến đường hẹp và có đông phương tiện tham gia giao thông.
Trong sáng ngày 15 tháng 12, đội cảnh sát giao thông số 1 Công an tp Hà Nội đã xử lý nhiều trường hợp vi phạm lỗi dừng đỗ.
Một số người dân đã bỏ qua những cái quy định về pháp luật trật tự an toàn giao thông.
Có những cái hành vi vi phạm điển hình như là không chấp hành tín hiệu đèn, dừng đỗ xe sai quy định.
Cùng với công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ, trong lĩnh vực đường.
cục cảnh sát giao thông bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ trong lĩnh vực đường sắt
Đã tiến hành kiểm tra nồng độ cồn với các lái tàu, kiểm tra các thiết bị an toàn cháy nổ.
Trên các chuyến tàu chuẩn bị rời ga Hà Nội.
Với đặc thù của đường sắt có đường riêng nhưng vẫn tiềm ẩn nhiều nguy cơ tai nạn.
Đặc biệt là với hơn 4 đường ngang tự mở trên các tuyến đường sắt.
Đây là một trong những nguyên nhân chủ yếu gây ra các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng thời gian qua.
Tập trung vào vấn đề xử lý các vi phạm tại đường ngang, giao cắt giữa đường bộ và đường sắt.
Đây là một trong những nguyên nhân chủ yếu gây ra các vụ tai nạn giao thông đường sắt trong thời gian qua.
Thứ hai là tập trung vào xử lý các vi phạm về vi phạm các quy định, quy trình, vi phạm chạy tàu.
Chẳng hạn như là các vi phạm về nồng độ cồn của nhân viên đường sắt, các cái vi phạm về an toàn phương tiện.
Trong đợt cao điểm này, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc.
Sẽ tập trung bảo đảm trật tự an toàn giao thông, phòng ngừa làm giảm tai nạn giao thông và ủn tắc giao thông.
Bên cạnh đó, ngăn chặn kịp thời và xử lý nghiêm các vụ tụ tập gây dối trật tự công cộng, đua xe trái phép.
Phục vụ nhu cầu đi lại, vui chơi, lễ hội, vận tải hành khách hàng hóa của nhân dân trong dịp Tết Dương lịch 2024.
Tết Nguyên đán Canh Tý và các lễ hội đầu xuân hai nghìn hai mươi.
Công an tỉnh Quảng Bình vừa ra mắt 3 tổ phản ứng nhanh cơ động gọi tắt là 141QB nhằm đấu tranh triệt phá nhanh các loại tội phạm.
Tổ phản ứng nhanh được hình thành từ nhiều lực lượng như cảnh sát giao thông, cảnh sát hình sự, cảnh sát phòng chống ma túy và cảnh sát cơ động.
Trong đó, lực lượng mặc sắc phục công khai gồm cảnh sát giao thông và cảnh sát cơ động, lực lượng mặc thường phục.
Hóa trang gồm cảnh sát hình sự, cảnh sát phòng chống ma túy.
Lực lượng 141 QB được trang bị đầy đủ các phương tiện vũ khí công vụ hỗ trợ, tập trung tuần tra trên các tuyến giao thông đường bộ.
Địa bàn trọng điểm khép kín, kịp thời phát hiện, chấn áp, ngăn chặn, xử lý nghiêm các loại tội phạm và hành vi vi phạm pháp luật, bảo đảm an ninh trật tự.
Cũng trong ngày 15 tháng 12, Công an tỉnh Quảng Bình đã phát động ra quân trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự, bảo vệ Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Các công dân Việt Nam đủ 14 tuổi trở lên có thể lựa chọn hộ chiếu gắn chip điện tử.
Đây là thông tin đáng chú ý trong luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam chính thức có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Hộ chiếu có gắn chip điện tử là hộ chiếu có gắn các thiết bị điện tử.
Lưu giữ thông tin được mã hóa của cá nhân người mang hộ chiếu và chữ ký số của người cấp.
Theo luật xuất cảnh nhập cảnh, người đủ từ 14 tuổi trở lên cũng có quyền chọn hộ chiếu không gắn chip điện tử.
Còn với những người dưới 14 tuổi, hộ chiếu sẽ không gắn chip điện tử.
Bộ Công an sẽ là cơ quan chủ trì quản lý hệ thống tiếp nhận thông tin hộ chiếu có gắn chip điện tử.
Hệ thống này sẽ được kết nối với Tổ chức Hàng không Dân dụng Quốc tế để xác thực, kiểm soát loại hộ chiếu này.
Thưa quý vị và các bạn, xuất khẩu lao động đang là kênh khá hấp dẫn đối với nhiều người.
Vì mức thu nhập bình quân khá cao so với thực tế làm việc tại vùng quê nghèo.
Dù có thể phải vay mượn để chi trả chi phí rất lớn cho một chuyến đi trong vài ba năm.
Nhiều người vẫn lựa chọn con đường này mà chưa hình dung được những cạm bẫy mà mình sẽ phải gặp phải.
Nếu như chẳng may rơi vào tay các đối tượng cò mồi.
Qua sự giới thiệu của đầu mối trung gian, nếu đi lao động ở Nhật Bản 3 năm.
Sẽ nhận mức lương 14 man, tương đương 28 triệu đồng một tháng.
Người thanh niên này đã nộp tiền theo yêu cầu và phải chờ đợi hết đơn 1 đến đơn 2 mà vẫn chưa được sang Nhật như ý muốn.
Cả đơn 1 và đơn 2 là đến thời điểm hiện tại thì em đã nộp vào tầm 4.500 đô, tương đương với lại 106 triệu.
Và em chờ đến thời điểm hiện tại là đã được 1 năm 1 tháng.
Người ta nói với em là sau Tết.
Thì sẽ có lịch bay cụ thể cho em.
Và muộn nhất là đầu tháng 5 em sẽ bay được.
Đến lúc đấy thì em sẽ phải đóng thêm 3.000 đô nữa trong bên trung gian.
Mới đây, tại họp báo chính phủ, đơn vị quản lý người lao động đã cảnh báo.
Người lao động cần phải cảnh giác trước các công ty lừa đảo.
Một bộ phận hiện nay thì nó có hai hiện tượng.
Một là cái hiện tượng doanh nghiệp không có chức danh.
Không có chức năng.
Nhưng cũng là mượn phép.
Hoặc là liên doanh liên kết rồi là trá hình.
Loại thứ hai, loại doanh nghiệp thứ hai đấy.
Là không có được cấp giấy phép.
Nhưng cũng là cò mồi làm chui làm lậu.
Việc này đấy, thời gian vừa qua cũng xử lý cũng nhiều.
Thực tế thì có những đơn vị đã bị xử lý.
Nhưng vẫn ngang nhiên hoạt động trái phép.
Người lao động không biết bám víu vào đâu.
Khi chẳng may rơi vào bẫy lừa của các công ty mượn danh xuất khẩu lao động.
Trong hồ sơ thì em có tìm thấy một.
Bản có ghi là.
Nếu mà bên người lao động.
Mà tức là phá vỡ cái hợp đồng đấy.
Thì người lao động sẽ phải chịu hoàn toàn trách nhiệm.
Chịu về bồi thường về kinh tế cho bên trung tâm.
Việc tiếp cận với lại cái cơ chế hỗ trợ.
Hiệu quả cho người lao động.
Để đảm bảo rằng là khi họ bị vi phạm các quyền lợi đó.
Thì các cái cơ quan có trách nhiệm.
Phải vào cuộc, phải hỗ trợ.
Họ một cách kịp thời.
Thì thực sự là cũng.
Chưa thực hiện được cái việc đó.
Nhẹ dạ cả tin.
Thiếu hiểu biết về pháp lý.
Một bộ phận người lao động đã mất số tiền không nhỏ cho bọn cò mồi.
Họ sẽ tiếp tục trượt dài.
Trước những lời dụ dỗ hấp dẫn.
Nếu như không có một giải pháp đúng đắn kịp thời.
Từ phía cơ quan chức năng.
Từ thực trạng hiện nay có thể đặt ra câu hỏi.
Tại sao một bộ phận người lao động?
Vẫn chấp nhận lựa chọn con đường đi lao động ở nước.

Thức thông qua các đối tượng trung gian.
Phải chăng nếu trả cho cò mồi cao hơn một chút?
Thì họ sẽ dễ dàng hơn.
Trong khâu làm thủ tục.
Những khuyến cáo để người dân cảnh giác.
Với các công ty lừa đảo dường như chưa đủ.
Bởi lẽ hiện tại, con đường xuất khẩu lao động.
Thuận tiện, hiệu quả hơn cho người lao động.
Vẫn chưa có.
Đây là bản hợp đồng đưa người lao động đi nước ngoài chính thức.
Có sự tham gia đầy đủ giữa ba bên.
Người lao động, công ty phái cử.
Đại diện cho người lao động.
Và công ty nước ngoài tiếp nhận người lao động.
Với rất nhiều điều khoản ghi rõ.
Quyền lợi ích cụ thể của người lao động.
Và trách nhiệm của đơn vị sử dụng lao động.
Nhưng với thanh niên này.
Thì không có hợp đồng.
Chỉ có hai tờ biên lai đã thu tiền.
Không rõ địa chỉ của công ty xuất khẩu lao động. Bây giờ em muốn là làm sao để cái việc này nó trở nên nó rõ ràng, và em cũng muốn là những cái bạn mà đi sau em ấy thì hãy rút kinh nghiệm đến những cái bộ lao động. Để.
Họ giới thiệu cho những cái trung tâm nó uy tín.
Chứ đừng tự tìm giống như em hiện tại.
Một bộ phận người lao động đã bị lừa.
Do lựa chọn con đường đơn giản.
Chính vì vậy, Tổ chức Lao động Quốc tế ILO.
Đề nghị cơ quan chức năng.
Cần xem lại khung khổ pháp lý.
Nhằm tạo thuận lợi hơn cho người lao động.
Dễ dàng tiếp cận với kênh đi nước ngoài chính thức.
Tiêu chuẩn của Tổ chức Lao động Quốc tế.
Đảm bảo rằng là người lao động.
Không phải trả các cái phí.
Liên quan đến tuyển dụng.
Hoặc các cái chi phí liên quan để.
Đi làm việc ở nước ngoài.
Thứ hai là đơn giản hóa.
Cái quy trình thủ tục của người lao động.
Đi làm việc nước ngoài.
Tổ chức Lao động Quốc tế cũng lưu ý.
Thời gian chờ đợi quá lâu.
Sẽ là thiệt thòi cho người lao động.
Cái thời gian từ khi người lao động quyết định.
Đi làm việc ở nước ngoài đến khi họ thực tế.
Xuất cảnh thì nó vẫn còn quá dài.
Và nó cũng tương đối là phức tạp.
Ví dụ như đi Nhật Bản.
Thì thường là người lao động cũng phải.

Mất độ khoảng từ 6 tháng đến một năm.
Thì mới có thể sang được Nhật Bản.
Cái lợi ích về kinh tế.
Thu được đối với người lao động trong quá trình.
Đi làm việc ở nước ngoài nó sẽ bị giảm.
Con đường đi nước ngoài vốn không dễ dàng.
Bên cạnh việc nâng cao nhận thức.
Cho người lao động.
Ra soát lại thủ tục pháp lý.
Tạo thuận lợi hơn cho họ.
Cần có chế tài xử lý nghiêm khắc.
Chấm dứt tình trạng phạt cho tồn tại.
Với những công ty cá nhân vi phạm.
Có như vậy mới giải quyết được.
Những rào cản mà người lao động đang gặp phải.
Tiếp theo chương trình.
Phát triển bền vững ngành công nghiệp dệt may Việt Nam.
Mái ấm của trẻ em nghèo nơi biên giới.
Ngày 14 tháng 12.
Trong quá trình hội nhập quốc tế.
Việt Nam đã tham gia 16 hiệp định thương mại tự do.
Trong đó có hai

Bên cạnh những cam kết về quy tắc xuất xứ hàng hóa.
Để được ưu đãi thuế quan.
Việt Nam còn phải thực hiện những cam kết rất cao về lao động và môi trường.
Theo các đại biểu, tại buổi đối thoại.
Hiện Việt Nam vẫn còn gặp nhiều khó khăn.
Khi thực hiện những cam kết này.
Khi 80% các doanh nghiệp dệt may.
Là doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Bởi vậy, Hiệp hội Dệt may Việt Nam.
Đã triển khai chương trình xanh hóa dệt may Việt Nam.
Trong đó nhấn mạnh chính sách quy hoạch.
Các khu công nghiệp dệt may đủ lớn.
Từ 300 đến 500 hectare.
Để xây dựng khu vực xử lý nước thải.
Đáp ứng đủ điều kiện tiêu chuẩn của nhà nước.
Sự quy hoạch có tính thực tiễn cao.
Sẽ giúp ngành quản trị được những rủi ro về.
Nguồn nước, môi trường, lao động.
Mang lại giá trị phát triển bền vững.
Cho ngành dệt may Việt Nam.
Toàn tỉnh Đắk Lắk có trên 20.000 hecta.
Cây ăn quả, doanh thu hàng năm.
ước đạt trên 500 tỷ đồng.
Để nâng cao chất lượng sản xuất cây ăn quả.
Tỉnh Đắk Lắk chú trọng sản xuất theo tiêu chuẩn.
Việt Gap, an toàn vệ sinh thực phẩm.
Xây dựng các mô hình cây ăn quả có giá trị cao.
Tỉnh Đắk Lắc đang tích cực phối hợp.
Với các cơ quan chuyên môn.
Đẩy mạnh ứng dụng khoa học vào sản xuất.
Gắn với hình thức đổi mới sản xuất.
Có sự tham gia của doanh nghiệp cũng như có sự hỗ trợ.
Xây dựng thương hiệu, đăng ký chỉ dẫn địa lý.
Tem nhãn nhận diện và truy xuất nguồn gốc sản phẩm.
Qua đó hình thành các chuỗi giá trị.
Từ sản xuất đến thị trường tiêu thụ sản phẩm.
Tỉnh Đắk Lắc cũng ưu tiên nguồn lực.
Chính sách hỗ trợ đầu tư phát triển các loại cây ăn quả.
Chủ lực như sầu riêng, bơ, mít, nhãn, vải.
Chú trọng sản xuất theo tiêu chuẩn VietGAP.
An toàn vệ sinh thực phẩm.
Đồng thời hướng dẫn người dân chuyển đổi cây trồng phù hợp.
Xây dựng các mô hình cây ăn quả có giá trị cao.
Nhằm nâng cao chất lượng sản phẩm.
Tăng thu nhập cho nông dân.
Huyện Cam Lộ là địa phương phấn đấu.
Về đích huyện nông thôn mới đầu tiên của tỉnh Quảng Trị.
Đã có nhiều mô hình và cách làm hay.
Của người dân Cam Lộ.
Nhằm chung tay xây dựng nông thôn mới.
Như dùng lốp xe ô tô, phế thải.
Để làm chậu hoa thay cho chậu bê tông.
Vừa làm đẹp mỹ quan vùng nông thôn.
Vừa tiết kiệm chi phí.
Đặc biệt là tránh được ô nhiễm môi trường.
Từ lốp xe phế thải.
Đây là những chậu hoa bằng lốp xe ô tô phế thải.
Do anh Nguyễn Bá Quang làm ra.
Anh bắt đầu sản xuất chậu hoa bằng lốp xe.
Từ tháng 4 năm nay.
Ban đầu mỗi ngày anh sản xuất từ 5 đến 10 chậu.
Đến hiện tại, anh đã sản xuất mỗi ngày.
Từ 50 đến 70 chậu.
Với nhiều kích cỡ.
Phù hợp với nhiều tuyến đường khác nhau.
Theo đó, từ tháng 4 năm 2019 đến nay.
Anh Quang đã sản xuất được hơn 2 chậu hoa.
Tương ứng với 4 chiếc lốp.
Ban đầu chúng tôi triển khai.
Để mà đưa lốp về.
Thì người dân người ta có một số là người ta không đồng thuận.
Là vì người ta nghĩ.
Cái này là phế thải.
Đưa về thôn của mình thì sao không biết bỏ vào đâu.
Từ khi mà làm ra sản phẩm.
Người ta thấy sản phẩm đẹp.
Người ta ủng hộ.
Nó có tác động rất là lớn.
Đến cái vấn đề là xây dựng nông thôn mới.
Về cái độ bền của nó là rất là bảo đảm.
Thứ hai nữa.
Về cái mùa nắng nóng.
Mát hơn là cái chậu xi măng.
Thứ ba nữa thì đặt dọc các cái tuyến đường.
Vấn đề an toàn giao thông.
Là cực kỳ là đảm bảo.
Chậu hoa của anh Nguyễn Bá Quang hiện đang có mặt.
Tại rất nhiều nơi trong tỉnh Quảng Trị.
Việc làm của anh không chỉ làm đẹp thêm mỗi một miền quê.
Mà còn góp phần làm giảm thiểu ảnh hưởng môi trường.
Từ số lốp phế thải.
Từng bước xây dựng cảnh quan nông thôn.
Góp phần xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu.
Trên quê hương Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Thấu hiểu được những khó khăn và vất vả.
Từ những nạn nhân chất độc màu da cam.
Người khuyết tật phải gánh chịu.
Và để góp phần chung tay xoa dịu nỗi đau của họ.
Ban chấp hành Đoàn Thanh niên xã An Cơ.
Huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh.
Đã triển khai một mô hình mới.
Mang tên Đỡ đầu thanh niên khuyết tật.
Thanh niên ảnh hưởng chất độc da cam.
Hiểu được nỗi khó khăn vất vả của những gia đình.
Có con bị chất độc màu da cam và khuyết tật.
từ đầu tháng mười hai năm hai nghìn mười chín
Ban chấp hành đoàn thanh niên xã.

đã triển khai một mô hình mới
mang tên đỡ đầu thanh niên khuyết tật
Thanh niên ảnh hưởng chất độc da cam.
Mỗi tháng, các thành viên là đoàn viên.
Thanh niên trên địa bàn xã sẽ cùng nhau đi vận động các mạnh thường quân.
Hỗ trợ tặng quà là nhu yếu phẩm, tiền mặt.
Và giúp họ sửa chữa hoặc dọn dẹp nhà cửa.
Động viên chia sẻ để giúp họ vượt lên khó khăn.
Cho gì cũng cảm ơn rồi mấy cô rồi giúp đỡ rồi cho mẹ con chị rồi đó. Chị cũng cảm ơn. Cũng thay mặt gia đình.
Cảm ơn xã đoàn.
Của xã An Cơ. Hàng.
Tháng cũng có.
Tôi đến đây để thăm gia đình.
Động viên cho hai đứa.
Để khỏe mạnh.
Tôi cũng cảm ơn mấy cô.
Mỗi tháng cũng mỗi giúp được một phần quà.
Mới được triển khai thực hiện.
Trên quy mô tương đối nhỏ.
Nên bước đầu mô hình còn gặp nhiều khó khăn trong công tác vận động.
Bước đầu thực hiện cái mô hình.
Thì chúng tôi vận động cái đối tượng là.
Đoàn viên thanh niên.
Để ủng hộ để thực hiện cái mô hình.
Sau đó sẽ.
Lan rộng hơn.
Thì sẽ cố gắng vận động.
Khi một số mạnh thường quân ở địa phương.
Có điều kiện để giúp đỡ các bạn.
Đây là mô hình mới.
Và có ý nghĩa hết sức thiết thực.
Góp phần chia sẻ hỗ trợ cho những gia đình.
Có hoàn cảnh không may mắn.
Mô hình cần nhận được sự quan tâm hỗ trợ.
Từ các cấp chính quyền cũng như các nhà hảo tâm.
Để có thể phát triển nhân rộng.
Hỗ trợ nhiều hơn nữa các nạn nhân chất độc màu da cam.
Những người khuyết tật.
Con nuôi đồn biên phòng.
Là tên của một mô hình.
Được bộ đội biên phòng triển khai trên toàn tuyến giới. Đây là một mô hình có ý nghĩa thiết thực.
Mang tính nhân văn sâu sắc.
Góp phần nâng cao dân trí.
Tăng cường tình đoàn kết giữa cán bộ chiến sĩ biên phòng.
Với đồng bào dân tộc trên biên giới.
Hiện đang có hàng trăm học sinh nghèo trên biên giới.
Ở độ tuổi từ 6 đến 15 tuổi.
Được các đồn biên phòng đón về chăm lo dạy dỗ.
Mô hình ý nghĩa này.
Đã giúp cho các trẻ em nghèo.
Có một mái ấm.
Từ đó chắp cánh cho những ước mơ của các em.
Trên con đường học tập.
Gần 3 tháng nay.
Đồn biên phòng cửa khẩu Trà Lĩnh.
Đã trở thành một ngôi nhà thứ hai của chị em cô học trò.
Lục Thị Khánh Huyền.
Là hai em nhỏ có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Trên địa bàn xã.
Chị em Huyền đã được cán bộ chiến sĩ biên phòng.
Nhận về chăm sóc.
Được các chú bộ đội chăm lo, dạy bảo.
Cuộc sống của hai chị em Huyền.
Đang thay đổi từng ngày.
Cháu được vào đơn vị cháu rất là vui.
Cháu được kèm cặp trong học tập.
Cháu cảm thấy các chú bộ đội.
Rất là thân thiện.
Hai cậu học trò ở đồn biên phòng.
Đàm Thủy cũng có hoàn cảnh.
Đặc biệt, cậu học trò Nông Văn Huynh.
Thì mất bố từ khi còn nhỏ.
Còn cậu học trò Hoàng Doãn Tuyên.
Thì mẹ bỏ đi.
Khi em vừa mới sinh ra.
Thấu hiểu khó khăn, thiếu thốn của hai học trò nghèo.
Nên ở đơn vị.
Các em được nuôi dưỡng, dạy bảo.
Như những đứa con trong gia đình.
Cháu vào đây.
Được các chú dạy học.
Toán, tiếng Anh.
Và cháu tiến bộ hơn.
Vào đây thì.
Con được các chú.
Được đi theo các chú.
Tập thể dục.
Rồi làm những công việc.
Con cảm thấy trong người nó khỏe hơn.
Tới thời điểm này.
Có hơn 30 em nhỏ nghèo.
Trên tuyến biên giới tỉnh Cao Bằng.
Đang được Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Đồng hành giúp đỡ.
Trên con đường tới trường, tới lớp.
Mỗi giờ học của các em giờ đây.
Không còn thường trực nỗi lo cơm áo.
Thay vào đó.
Là sự tự tin trước thầy cô, bạn bè.
Từ khi mà được đồn hỗ trợ.
Thì các cháu có sự tiến bộ.
Và đồn là cái.
Nơi nương tựa cho các cháu.
Để các cháu yên tâm học tập tốt hơn.
Và cũng như là.
Cô giáo chủ nhiệm với là gia đình ấy.
Rất là yên tâm.
Khi mà được các chú bộ đội là hỗ trợ.
Tôi cũng thường xuyên là ngồi động viên các cháu.
Một là học hành chăm chỉ.
Cố gắng học tập vì bây giờ.
Hoàn cảnh gia đình như thế.
Cố gắng chấp hành, cố gắng học tập.
Và rèn luyện theo.
Để học tốt.
Để bản thân được đạt kết quả cao.
Học tốt cho kết quả cao.
Khi đến trường thì các đồng chí.
Cũng dạy các cháu là đến trường cũng đúng giờ.
Và cũng chấp hành đúng theo cái nội quy của nhà trường.
Tấm lòng yêu thương đùm bọc.
Của những người lính quân hàm xanh.
Đã giúp nhiều em nhỏ yên tâm học tập.
Giờ đây, đồn biên phòng.
Đã trở thành mái ấm nuôi dưỡng.
Chắp cánh cho ước mơ tới trường.
Của các cô cậu học trò nghèo.
Nơi biên giới.
Thưa quý vị, nằm ngay đầu vào.
Của thành phố Lai Châu, chợ phiên San Thàng.
Từ lâu đã trở thành địa điểm thu hút khách du lịch.
Vì ở đây có đầy đủ đa dạng.
Các sắc màu văn hóa của bà con đồng bào.
Các dân tộc bản địa.
Chợ đêm Sang Thàng gồm 3 khu chính.
Khu bán hàng ẩm thực.
Khu bán hàng giải khát và khu bán hàng lưu niệm.
Được duy trì tổ chức vào tối thứ Bảy hàng tuần.
Đến với chợ đêm Sang Thàng.
Du khách sẽ có những trải nghiệm khám phá thú vị.
Thưởng thức các món ăn đặc trưng của đồng bào dân tộc.
Như thắng cố và nhiều mặt hàng nông sản bản địa.
Khu bán hàng lưu niệm giới thiệu nhiều sản phẩm.
Mang đậm bản sắc của đồng bào các dân tộc.
Như khăn, áo, váy thổ cẩm.
Và vòng tay, lắc tay bằng bạc.
Chợ phiên San Thàng.
Không chỉ là nơi giao lưu trao đổi.
Mua bán các đặc sản địa phương.
Do nhân dân tự sản xuất chăn nuôi.
Mà còn là nơi sinh hoạt văn hóa cộng đồng.
Gắn kết tình cảm của đồng bào các dân tộc.
Trên địa bàn thành phố Lai Châu.
Và các huyện lân cận.
ngày mười năm tháng mười hai
Trưởng đặc khu hành chính Hồng Kông Trung Quốc.
Bà Lâm Trịnh Nguyệt Nga đã tới thủ đô Bắc Kinh.
Để báo cáo về tình hình các cuộc biểu tình.
Gây bạo loạn thời gian qua.
Cũng như là tình hình kinh tế và chính trị của đặc khu.
Trong chuyến công tác 4 ngày.
Bà Lâm Trịnh Nguyệt Nga sẽ gặp Chủ tịch Tập Cận Bình.
Và các quan chức cấp cao khác của Trung Quốc.
Tuyên bố trên Facebook ngày 15 tháng 12.
Bà Lâm nhấn mạnh.
Chính quyền Hồng Kông sẽ tiếp tục theo đuổi các hình thức đối thoại khác nhau.
Để lắng nghe người dân một cách chân thành.
Chuyến đi của bà Lâm diễn ra trong bối cảnh các cuộc biểu tình.
Lại tiếp diễn ở Hồng Kông.
Và đã xảy ra một số hành động quá khích.
Buộc cảnh sát phải sử dụng hơi cay.
Và bắt giữ những người vi phạm.
Cảnh sát Mexico vừa phát hiện 50 thi thể.
Trong một trang trại.
Ở bang Jalisco.
Thuộc miền Trung Tây.
Hiện chưa rõ nguyên nhân dẫn đến thảm kịch này.
Nhà chức trách Mexico đã bắt đầu lục soát hiện trường.
Từ hôm 22 tháng 11.
Sau khi có lời khai của các nghi phạm bị.
Văn phòng công tố cho biết công tác khám nghiệm hiện trường đã hoàn tất.
Khu vực phát hiện các thi thể là nơi ẩn náu của băng đảng tội phạm.
Mang tên thế hệ mới ở Jalisco.
trong năm hai nghìn mười tám
Trung bình mỗi ngày có 100 người bị giết.
Với hơn 36.000 vụ sát hại được ghi nhận.
ngày mười năm tháng mười hai
Đã có ít nhất 14 người thiệt mạng.
Khi một xe buýt chở đoàn người hành hương.
Lao khỏi đường cao tốc.
Và rơi khỏi sườn núi.
Dựng đứng ở miền trung Nepal. Hiện cảnh sát đang điều.
Tra nguyên nhân của vụ tai nạn giao thông thảm khốc này.
Cảnh sát cho biết.
Chiếc xe buýt chở 32 người.
Đã rơi từ độ cao 70 m.
Xuống một con đường uốn khúc.
Ở huyện Sindhu Panchok.
cách thủ đô Kathmandu 80 km về phía đông bắc.
khiến mười bốn người thiệt mạng
Và 18 người bị thương.
Nhóm hành khách này đang trên đường trở về.
Từ một lễ hội hành hương.
Cách Kathmandu 140 km về phía đông.
Cảnh sát cho rằng.
Tài xế bất cẩn hoặc đường quanh co là nguyên nhân gây tai nạn.
Ngày 15 tháng 10.
Hãng Samsung Electronics của Hàn Quốc.
Nhà sản xuất điện thoại thông minh và chip nhớ lớn nhất thế giới.
Thông báo đã đạt được thỏa thuận.
Cung cấp thiết bị mạng 4G và 5G.
Cho một công ty viễn thông của Canada.
Thỏa thuận này đánh dấu lần đầu tiên.
Người khổng lồ công nghệ của Hàn Quốc.
Cung cấp thiết bị viễn thông cho Canada.
Từ đầu năm 2000.
Samsung sẽ cung cấp các giải pháp 4G.
Trên khắp Quebec và Ottawa.
Samsung cũng sẽ tăng tính hiệu quả trong.
Rộng diện bao phủ mạng 5G.
Để bắt kịp tốc độ triển khai mạng không dây thế hệ mới này.
Ở Canada dự kiến bắt đầu từ cuối năm sau.
Tính đến quý 3 vừa qua.
Samsung chiếm 11% thị trường thiết bị viễn thông toàn cầu.
Tăng mạnh so với mức năm.
Hồi cuối năm hai nghìn mười tám.
Giới quan sát dự báo.
Samsung sẽ đạt doanh thu hơn 5,2 tỷ usd.
Từ phân khúc này.
trong năm hai nghìn mười chín
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự sáng của Truyền hình Nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại.